Thưa quý vị, điểm cao vẫn trượt đại học, đó là những gì mà dư luận xôn xao trong kỳ thi tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2021.
Chính vì thế, trong nội dung phương án thi năm 2022 mà Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố.
Đã đề nghị các trường đại học sử dụng kết quả thi chỉ để sơ tuyển.
Chính điều này cũng đồng nghĩa với việc nhiều trường top trên sẽ có thêm nhiều tiêu chí phụ.
Tuy nhiên, để triển khai ngay trong năm tới, vấn đề này vẫn còn gây ra nhiều băn khoăn đối với thầy cô, phụ huynh và học sinh.
Tổ hợp xét tuyển C00 của ngành luật kinh tế có điểm trúng tuyển là 29,25 điểm.
Kế đó, điểm trúng tuyển đối với tổ hợp C của ngành luật là 28 điểm.
Đây là điểm số khá cao mà năm nay Đại học Luật sử dụng để xét tuyển.
Để tiến hành xét tuyển, nhà trường cũng đã thực hiện nhiều phương thức tuyển sinh.
Nhưng chủ yếu vẫn dựa trên kết quả của kỳ thi tốt nghiệp vừa qua.
Trong năm học tới, việc để tổ chức một kỳ thi riêng là điều mà nhà trường chưa tính đến.
Là cái điều chỉnh.
Bao giờ cũng sẽ có cái lộ trình dần dần.
Để tránh một cái sự xáo trộn quá lớn đối với lại thí sinh, đối với lại xã hội.
Và chúng tôi cũng vẫn có thể căn cứ vào cái kết quả thi tốt nghiệp năm 2022.
Nhưng nó chỉ là một phần.
Chúng tôi vẫn căn cứ vào cái kết quả học tập bậc trung học phổ thông.
Và có thể chúng tôi lại căn cứ thêm vào những cái điều kiện khác liên quan đến chứng chỉ ngoại ngữ.
Không chỉ riêng Đại học Luật Hà Nội.
Năm nay các trường đại học cũng đã linh hoạt sử dụng nhiều phương thức tuyển sinh.
Từ xét học bạ tuyển thẳng thí sinh có chứng chỉ quốc tế.
Cho đến tự tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực riêng.
Tuy nhiên, dù sử dụng phương thức nào.
Thì phần lớn các trường vẫn sử dụng kết quả điểm thi tốt nghiệp là phương thức chính.
Theo cái định hướng của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng như luật giáo dục đào tạo quy định.
Thì các trường đại học sẽ được tự chủ trong cái việc tuyển sinh.
Tuy nhiên là các trường sẽ tùy điều kiện từng trường.
Để sẽ có cái áp dụng cho nó cụ thể cho đối với từng trường mình cũng như là.
Ví dụ, tôi lấy ví dụ là đối với các trường mà nhóm trên.
Thì các em, các trường có thể là tổ chức các cái kỳ thi đánh giá năng lực.
Theo các trường đại học, việc tự chủ tuyển sinh là hướng đi.
Cũng là trách nhiệm của các trường.
Nhưng để hiệu quả, công bằng, tránh xáo trộn thì cần phải có lộ trình.
Trong đó quy định các trường đại học top trên.
Chỉ sử dụng kết quả thi tốt nghiệp là công cụ sàng lọc.
Sơ tuyển cũng cần được cân nhắc.
Bởi lẽ chất lượng học và thi hiện nay chưa đánh giá đúng thực chất, nên nếu mỗi trường một phách.
Dễ nảy sinh tiêu cực. Nếu như đấy cái kỳ thi trung học phổ thông là một cái kết quả là sàng lọc ban đầu thôi và mỗi trường.
Một phương thức thì như vậy sẽ rất vất vả cho thí sinh. Như vậy một thí sinh thi vào 5 trường sẽ phải đến 5 nơi để thi tuyển thì quả thực chúng ta lại quay trở lại.
như đại học quốc gia đại học bách khoa và đại học ngoại thương
Thì sẽ vẫn dùng nhiều phương thức tuyển sinh.
Trong đó có phương thức là dùng kết quả của kỳ thi trung học phổ thông.
Bộ Giáo dục Đào tạo khuyến cáo đối với các trường, các ngành.
Mà có tính cạnh tranh cao.
Thì sử dụng kết quả của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Như là một công cụ để sơ tuyển sàng lọc.
Và cần thiết phải có thêm các cái hình khác nữa.
Để mà sát hạch, để mà phỏng vấn.
Hay là tổ chức các kỳ đánh giá chuyên biệt.
Để mà phân loại cái học sinh tốt hơn.
Nhằm mục đích là tuyển sinh được những học sinh tốt nhất.
Phù hợp với mục tiêu đào tạo của mình.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Sẽ là thời điểm giao thời.
Để chuẩn bị thực hiện đổi mới toàn diện.
Công tác thi tốt nghiệp và tuyển sinh đại học.
Trong những năm tới.
Trước những bất cập tuyển sinh hiện nay.
Thì đổi mới là điều cần thiết.
Nhưng làm sao để không tái diễn tình trạng?
Trăm hoa đua nở giống như trước đây.
Khi mỗi trường tổ chức một kiểu.
Điều này đòi hỏi phải có sự kết hợp hài hòa.
Giữa sự tự chủ sáng tạo.
Của cơ sở giáo dục đại học.
Cùng sự điều tiết hợp lý của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để tìm ra một giải pháp.
Mang tính hệ thống và ổn định hơn.